Thời điểm mà được chính phủ.
Là chuẩn bị cho Cà Mau phấn đấu để trở.
Trở thành đô thị loại 3.
Phải nói trong cái thời gian này, Đảng bộ phải nói là rất là quyết tâm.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
Bởi vì sau chiến tranh coi như nó để lại cho Cà Mau mình là coi như số 0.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
từ đô thị loại ba vào năm một nghìn chín trăm chín mươi chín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
đến năm hai nghìn hai mươi năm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
đến năm hai nghìn hai mươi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
đến năm hai nghìn ba mươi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
bảy mươi một hàng chống hoàn kiếm hà nội